Cuối năm 2016, xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước được công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Trở thành một trong hai xã nông thôn mới đầu tiên của huyện Đồng Phú.
Tuy nhiên, đến nay, hàng chục hộ dân tại tổ 5A ấp Đồng Búa, xã Thuận Phú vẫn phải sống trong cảnh chưa có điện sinh hoạt.
Đã 13 năm trôi qua, kể từ khi chuyển về đây sinh sống, cũng là 13 năm vợ chồng ông Đinh Văn Vũ và bà Nông Thị Yến.
Cùng nhau ăn những bữa cơm tối đạm bạc với chiếc đèn vẫn thường dùng để đi cạo mủ cao su như thế này.
Gia đình tôi lắp năng lượng mặt trời thì mới được có 2-3 năm, bởi vì do cái điều kiện kinh tế khó khăn mới lắp được 2-3 năm.
Mà lắp thì cái bình năng lượng mặt trời này chỉ mua được cái tấm nhỏ thôi, tấm này lắp cái bình 6V, thắp thì thấy cũng lờ mờ như sáng trăng.
Không chỉ gia đình ông Vũ ở tổ 5A, ấp Đồng Búa.
Còn hơn 30.
Hộ dân chưa có điện sinh hoạt, mọi sinh hoạt đều phải phụ thuộc vào nguồn năng lượng hạn chế từ vài tấm pin năng lượng mặt trời. Cái năng lượng này thì nó chỉ có được cái lúc trời nắng, còn trời mưa thì thắp được 1-2 tiếng nó lại.
Điện. Không có điện thì nó vất vả đủ thứ hết. Ví dụ con cái nó học hành rồi với lại lâu lâu muốn mở tivi để coi tin tức này kia cũng không được. Để đảm bảo cho các hộ dân có điện sinh hoạt cũng như là phát triển sản xuất thì địa phương cũng tiếp tục kiến nghị đến cơ quan chức năng để có cái giải pháp hỗ trợ cho các hộ dân để mà có điều kiện mà phát triển kinh tế.
Trước thực trạng trên, các ngành chức năng tỉnh Bình Phước có phương án kéo điện cho các hộ dân nơi đây để sớm có điện sinh hoạt.
Phát triển sản xuất.